Dự án xây dựng đường vành đai thành phố Đà Lạt được coi là một trong những dự án quan trọng của tỉnh Lâm Đồng.
Nhằm hoàn thiện hệ thống hạ tầng giao thông đô thị Đà Lạt theo tiêu chí của đô thị loại 1.
Tuy nhiên, hiện tiến độ thi công của tuyến đường này rất chậm, mới đạt khoảng.
60%. Dự án xây dựng đường vành đai thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng dài hơn 7,4 km với tổng vốn đầu tư 870 tỷ đồng.
Được khởi công từ tháng 7 năm 2021, dự kiến hoàn thành vào tháng 6 năm 2023, nhưng sau đó phải gia hạn đến cuối năm 2024.
Địa hình đầu núi là phía bên Ta Luy Dương và phía bên Ta Luy Âm là khu vực hồ.
Về mặt giải pháp kỹ thuật thì trong hồ sơ thiết kế đã thể hiện rất chi tiết và cũng rất là phù hợp với lại hiện trạng.
Và bên đơn vị thi công đã thi công đúng theo hồ sơ thiết kế và đảm bảo chất lượng.
Công trình. Hiện bây giờ thời tiết trong giai đoạn này thì rất là thuận lợi và công ty đang cố gắng tận dụng cái thời tiết này để hoàn thiện trước 30 tháng 4.
Theo Sở Giao thông Vận tải Lâm Đồng, có 157 hộ gia đình bị ảnh hưởng khi triển khai dự án đường vành đai thành phố Đà Lạt.
Đến nay, địa phương đã chi trả hơn 340 tỷ đồng cho 127 hộ gia đình.
Hiện còn lại 30 hộ chưa nhận tiền bồi thường, hỗ trợ với số tiền hơn 41,2 tỷ đồng.
Vì chưa đồng thuận với quyết định giải phóng mặt bằng, chưa được.
Vì vậy, nhiều đoạn đường thi công dang dở, vật liệu chất ngổn ngang, nhiều hạng mục chậm tiến độ.
Chủ đầu tư là Sở Giao thông Vận tải sẽ tích cực phối hợp cùng với các sở ngành.
Chức năng cũng như là Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt đẩy nhanh công tác bồi thường giải phóng mặt bằng. Nhưng mà thứ nhất.